Đều được đưa ra.
Nhờ đó, mỗi ngày khi những cuộc hội thảo kết thúc, hàng trăm triệu đồng được thu về với hàng nghìn sản phẩm được bán ra.
Hội thảo này có tên chung là Hội thảo sức khỏe.
Do một công ty lớn tổ chức, có người đứng đầu mang quốc tịch Hàn Quốc.
Chính vì vậy, các sản phẩm bán ra đều là hàng từ Hàn Quốc.
Trong đó có món hàng được bán lên tới cả trăm triệu đồng.
năm hai nghìn mười chín hoạt động bán hàng đa cấp núp bóng
năm hai nghìn mười chín hoạt động bán hàng đa cấp núp bóng rất hiệu quả
Hình thức hội thảo diễn ra khá nhộn nhịp tại các thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Ở thời điểm đỉnh cao, hội thảo được tổ chức định kỳ tại những địa điểm riêng.
Và luôn thu hút hàng trăm đến hàng nghìn người tham dự tùy vào quy mô.
Những người tham dự chủ yếu là người già và đều phải được xác nhận trước.
Nghĩa là nếu ai đó chẳng may bắt gặp và muốn được nghe về sức khỏe trong hội thảo.
Thì cũng không có cơ hội.
Cho đến khi báo chí phản ánh, các hoạt động này diễn ra thận trọng hơn.
Thay vì công khai là kín đáo, bí mật để không bị soi xét.
Đây vẫn là hội thảo, dù không nhiều người và không có phòng ốc hay bảng biểu nào.
Hội thảo này diễn ra ở Lục Ngạn, Bắc Giang.
Và không khác gì hội thảo ở Hà Nội cuối năm 2000.
Hội thảo này cũng về sức khỏe.
Đối tượng tham gia chủ yếu là những người già.
Câu chuyện ở đây không phải về đồng áng.
Câu chuyện là về một sản phẩm có thể chữa được bách bệnh. Tôi thấy cái thằng sắp chết nhà tôi nó cứ từ từ nó khỏe ra, nó khỏe ra, nó bắt đầu mình mua.
Theo tìm hiểu của chúng tôi, sản phẩm này do một người tên Phương quê Sóc Sơn phân phối.
Phương từng có nhiều năm đi xuất khẩu lao động ở Đài Loan.
Và nhờ vậy, Phương móc nối để đưa sản phẩm này về quê hương.
Bán cho những người ở quê.
Bà đấy cũng đi Đài Loan cùng chị.
Ừ, nhưng mà bà ấy ở bên đấy 14 năm rồi.
Vì bọn chị cũng đi lâu năm nên là cũng không biết là ở quê là ai bị sao ra sao đấy.
không biết mình không đánh được nó hết
cái này mình hỏi chị
Thế là mới hỏi ra hết cả 45 triệu ra để cho ông anh trai của bà ấy dùng. Đến bây
Giờ ngày á, cả dòng họ.
Đấy, cái bà vừa lấy áo trắng ra đây cũng dùng.
cả dòng họ vào luôn

Theo chia sẻ của Phương.
Bộ sản phẩm chữa bách bệnh có giá 45 triệu đồng.
Ai muốn kiếm tiền cũng phải mua sản phẩm.
Sau đó, chính họ sẽ lôi kéo những người khác mua tiếp sản phẩm.
Và họ sẽ được chi trả tiền từ chính những người mua sản phẩm sau đó.
Cũng theo chia sẻ của Phương.
Sản phẩm này gần như chỉ bán ở quê.
Bởi vì hội thảo ở thành phố bây giờ.
Không còn kiếm được như trước.
Mà dễ bị truyền thông nhòm ngó.
Hơn nữa, những sản phẩm như thế này.
Chưa xin được cấp phép.
Nên về quê ổn.
Hơn. Em không cần phải chuyển.
Khoản nhiều, mỗi hôm em chỉ cần chuyển.
ví dụ như ngày hôm nay em chuyển bốn mươi năm triệu
Triệu làm xong thì ngày mai em chuyển 45 triệu nữa thì ngày.
thì ngày kia em lại không cần phải chuyển đến bốn mươi năm triệu nữa
Vì là trong đấy nó có tiền rồi.
Là nó lại chiết khấu đi, em chuyển nhỏ dần nhỏ dần đi. Chứ đừng có.
chứ đừng có chuyển một lúc nhiều như thế
Không cần phải chuyển nhiều như thế.
Như vậy là.
Kinh doanh đa cấp biến tướng đã về tới nông thôn.
Nơi vốn được xem là chỗ trú ẩn yên bình.
Song dẫu là thành thị hay nông thôn.
Thì một số đặc điểm nhận dạng.
Hoạt động đa cấp biến tướng.
Vẫn không thay đổi.
Đó là các hội thảo sức khỏe.
Là khách hàng lớn tuổi.
Là thần dược chữa bách bệnh.
Và những chiêu trò chèo kéo.
Mà nếu không tỉnh táo.
Bất kỳ ai, dù là lý trí nhất.
Cũng phải mềm lòng.